Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết vào tối ngày hôm nay chín tháng 7.
Nước ta ghi nhận thêm 591 ca mắc COVID-19, trong đó một ca cách ly sau khi nhập cảnh.
năm trăm chín mươi ca phát hiện trong nước
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 400 ca.
Như vậy, tổng số ca mắc trong ngày hôm nay là một.
590 ca ghi nhận trong nước gồm thành phố Hồ Chí Minh 400, Long An 40.
Tiền Giang 34, Đồng Tháp 32, Khánh Hòa 25, Phú Yên 22, Hưng Yên 8, Bình Dương 7.
Cần Thơ 6, Bắc Ninh 5, Hậu Giang 4, Sóc Trăng 2, Đắk Nông 1, Bình Phước 1, Đà Nẵng 1.
Nghệ An 1, Bắc Giang 1.
Trong đó 500 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tính đến 18 h ngày hôm nay 9 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng 24.103 ca ghi nhận trong nước.
Và 1.907 ca nhập cảnh.
Trong ngày hôm nay cũng có.
Bệnh nhân khỏi bệnh.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Thông tin từ Nghệ An, Công an tp Vinh đang mở rộng điều tra chuyên án làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Bắt giữ khởi tố 4 đối tượng làm giả hàng trăm bộ hồ sơ giấy tờ xe ô tô hạng sang.
Cuối tháng 3 năm 2021, công an tp Vinh bắt giữ hai đối tượng vì hành vi làm giả giấy tờ xe ô tô.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng đã di lý đối tượng cầm đầu trong đường dây này.
là trần huỳnh đức sinh năm một nghìn chín trăm hai mươi một
Một nghìn chín trăm chín mươi năm, trú tại thị trấn Nam Đàn, từ cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Đức khai nhận từ tháng 4 năm 2020, Đức lên mạng xã hội đặt mua của một đối tượng chưa rõ danh tính.
Khoảng 50 con dấu giả của các cơ quan đăng ký đăng kiểm xe cùng các mẫu phôi.
Sau đó sử dụng máy tính, máy in, máy ép plastic để tự làm giấy tờ giả.
Tính đến thời điểm bị bắt, Đức đã bán khoảng 500 bộ giấy tờ xe giả cho khách theo yêu cầu.
Quá trình điều tra, công an tp Vinh thu giữ 16 phôi các loại giấy tờ xe ô tô.
Giấy đăng ký xe ô tô, kiểm định xe ô tô, nhiều máy móc thiết bị phục vụ cho việc sản xuất giấy tờ giả.
Vào chiều nay 9 tháng 7, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thông báo 5 ca tử vong từ 106 đến 110 ở thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Tháp, trong đó có một ca không có bệnh lý nền.
Như vậy, đợt dịch thứ tư này đã có 75 trường hợp tử vong.
Trong đó đa phần là các ca bệnh có tuổi cao, có bệnh lý nền lâu năm như là ung thư, ung thư di căn, cong vẹo cột sống, thận nhân tạo, viêm gan.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương quyết định áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ để thực hiện giãn cách xã hội đối với toàn thành phố Thủ Dầu Một.
Covid-19 và không cấp giấy thông hành nhằm ngăn ngừa khả năng một số người lợi dụng để đi ra ngoài khi không thực sự cần thiết. Trước nhiều ý kiến đề nghị cấp giấy thông hành cho người dân di chuyển trên địa bàn thành phố khi bị lực lượng chức năng kiểm soát, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Việc này không cần thiết bởi có nguy cơ sẽ bị một số đối tượng lợi dụng để ra ngoài khi không thực sự cần thiết. Đồng thời, yêu cầu lực lượng chức năng phải kiểm soát chặt chẽ để đảm bảo nghiêm chỉ thị 16. Hoặc là cấp cái giấy này, người ta lợi dụng cái giấy này người ta đi.

Đối với công tác lấy mẫu xét nghiệm sắp tới, do thành phố đã thực hiện chỉ thị 16, ngành y tế địa phương sẽ không lấy mẫu tại cộng đồng để tránh tập trung đông người gây nguy cơ lây nhiễm cao.
thành phố sẽ tổ chức lấy mẫu tại hộ gia đình và tập trung vào những người có nguy cơ đồng thời phải gắn liền số lượng mẫu